Trước những đồn đoán về hàng cây xà cừ cổ thụ trên tuyến Kim Mã sẽ bị chặt hạ để phục vụ cho thi công xây dựng tuyến đường sắt đô thị số 3 đoạn Nhổn ga Hà Nội.
Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội đã chính thức công bố thông tin về vấn đề này.
Theo kế hoạch đầu tư của chủ dự án tuyến đường sắt đô thị đoạn Nhổn ga Hà Nội.
Tuyến số 3 và giấy phép dịch chuyển chặt hạ cây xanh do Sở Xây dựng Hà Nội cấp phép.
Trên đoạn tuyến từ cổng đền Voi Phục đến ngã tư Kim Mã Liễu Giai sẽ dịch chuyển, chặt hạ, cắt tỉa 109 cây xanh.
Trong đó có 24 cây xà cừ có đường kính thân cây lớn hơn 40 cm, cây lớn nhất có đường kính hơn 100 cm.
Đây là một trong những hàng cây xà cừ đẹp, xanh, tốt nhất Hà Nội.
Với cây đa tại vị trí cổng đền Voi Phục, không phải dịch chuyển mà chỉ tiến hành cắt tỉa cành.
Thực hiện cái chủ trương của thành phố thì trong thời gian vừa qua.
Dự án chúng tôi có một số cây xanh cần phải di chuyển và để phục vụ cho xây dựng cái dự án tuyến đường sắt đô thị số 3.
Và thành phố có chỉ đạo ban chúng tôi là sẽ phối hợp cùng với Sở Xây dựng để tiến hành đánh chuyển toàn bộ cây xanh.
Mà không làm theo cái quy trình trước đây là chặt hạ kết hợp với đánh chuyển.
Thành phố có chủ trương sẽ đánh chuyển toàn bộ cây xanh về vườn ươm để bố trí các cái cây xanh này.
Vào các cái tuyến đường, công viên, vườn hoa.
Đây là lần đầu tiên Hà Nội tiến hành thí điểm việc dịch chuyển cây chứ không chặt hạ cây như trước.
Cây xanh sẽ được cắt tỉa cành và đưa về vườn ươm tại Văn Giang để chăm sóc.
Không thể khẳng định được tỷ lệ cây sẽ sống tốt sau khi đưa về vườn ươm.
Nhưng nhà thầu công ty cổ phần Bipro cho biết trước đây đã tiến hành di chuyển cây lớn từ Bắc Giang, Yên Bái.
Về khu đô thị Eco Park Hưng Yên và tỷ lệ cây sống phát triển tốt sau đánh chuyển là 60.
Tuy nhiên, cây xanh có sống được hay không phải sau một năm chăm sóc mới có kết quả chính thức.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã giao Sở Xây dựng Hà Nội thường xuyên giám sát.
Kiểm tra quá trình đánh chuyển và chăm sóc cây.
Đến thời điểm này, chưa có quy định cũng như thống kê về tỷ lệ cây xanh sống được sau đánh chuyển.
Đặc biệt là với các cây cổ thụ, cây lớn.
Ngay cả định mức, đơn giá dịch chuyển cây xanh cũng chưa có.
Đây là lần đầu Hà Nội thực hiện thí điểm trên tinh thần vừa đảm bảo công tác giải phóng mặt bằng.
Nhưng cũng không làm tổn hại đến hệ thống cây xanh. Với cái kinh nghiệm của chúng tôi thì những cái cây nào mà cắt rễ đến đoạn nào và cắt những cái rễ nào thì chúng tôi sẽ xử lý triệt để trong cái việc là đào những cái cây xà cừ này. Thì khi mà đào được rồi thì chúng
Tôi sẽ thống nhất với anh em trong đội vận chuyển là làm sao mà cây ít bị ảnh hưởng nhất. Thời gian thực hiện việc dịch chuyển toàn bộ cây xanh trên tuyến đường vào khoảng 90 ngày.
Việc cắt tỉa cành phải thực hiện vào ban ngày.
Vì vậy, trong thời gian tới sẽ ngăn đường tại tuyến đường này với chiều từ Kim Mã đến Cầu Giấy.
Công tác đánh dịch chuyển cây sẽ được thực hiện vào ban đêm, tránh ủn tắc giao thông.